Khi cả nước đang hướng về ngày giải phóng dân tộc cách đây tròn 45 năm.
Thì những người lính ngoài đảo xa vẫn kiên cường hiên ngang bám trụ như lớp lớp thế hệ cha anh đi trước.
Cảm phục và tự hào trước những cột mốc sống bảo vệ chủ quyền trên biển đảo.
Mới đây, nhạc sĩ Trần Hùng, hội viên Hội Nhạc sĩ Hà Nội đã cho ra mắt MV Dáng đứng đảo xa.
Giáng đứng đảo xa được nhạc sĩ Trần Hùng sáng tác, viết kịch bản, đạo diễn.
Tổ chức sản xuất thể hiện tình yêu biển đảo bằng cách riêng của mình.
Nhạc sĩ mong muốn dùng âm nhạc để ngợi ca các chiến sĩ đang ngày đêm giữ bình yên biển đảo.
Để mỗi lời bài hát được cất lên thì mỗi người Việt lại càng ý thức hơn về chủ quyền biển đảo của quê hương.
Những giai điệu hào hùng, sâu lắng mà lại sụp sôi ấy như bồi đắp thêm trong lòng người Việt Nam.
Đặc biệt là giới trẻ tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào về sự toàn vẹn lãnh thổ.
Mà cha ông đã không tiếc sương máu để bảo vệ suốt hàng ngàn năm qua.